Theo nghị quyết số 54 về phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 4 năm 2018 vừa được chính phủ ban hành.
Ngân hàng Nhà nước được Chính phủ giao tiếp tục triển khai một số công việc quan trọng.
Trong đó, cần tiếp tục kiểm soát chặt chẽ tín dụng đối với những lĩnh vực tiềm ẩn rủi ro và tăng cường kiểm soát các giao dịch tiền ảo.
Cụ thể, Ngân hàng Nhà nước cần thực hiện hiệu quả các nhiệm vụ được giao tại chỉ thị số 10 ngày 11 tháng 4 năm 2018.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Trong chỉ thị này, lần đầu tiên cơ quan quản lý Việt Nam đề cập tới tiền ảo và tài sản ảo.
Để phân định rõ các công việc của ngành ngân hàng, tư pháp, công an.
Ngay sau khi có chỉ thị trên, Ngân hàng Nhà nước đã có văn bản yêu cầu các ngân hàng không được cấp các dịch vụ thanh toán.
Bù trừ, thẻ tín dụng liên quan tới tiền ảo do lo ngại những hệ lụy và rủi ro tiền ảo mang lại.
Đồng thời cơ quan này cũng đã yêu cầu các tổ chức tín dụng phòng ngừa các giao dịch đáng ngờ.
Phòng chống rửa tiền liên quan tới tiền ảo.
Chính phủ cũng giao Ngân hàng Nhà nước điều hành thận trọng, linh hoạt chính sách tiền tệ.
Kết hợp chặt chẽ với chính sách tài khóa và các chính sách vĩ mô khác.